này thể hiện chính sách thù địch của washington với bình nhưỡng

nhằm đáp lại các hành động ngoài giải của bình nhưỡng trong những tháng vừa qua

khi mà washington vẫn khăng khăng át đặt trừng phạt đối với bình nhưỡng
Nhấn mạnh Mỹ nên có các bước đi phù hợp nhằm đáp lại các hành động hòa giải của Bình Nhưỡng trong những tháng vừa qua. Bài viết cũng tỏ ra hoài nghi về giá trị của tuyên bố chung Singapore tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều vừa qua, khi mà Washington vẫn khăng khăng áp đặt trừng phạt đối với Bình Nhưỡng. Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên cho rằng Triều Tiên đã ngừng các vụ thử hạt nhân và tên lửa liên lục địa.
Được một thời gian tương đối dài, vì thế các biện pháp trừng phạt liên quan đến các vụ thử này cần phải được dỡ bỏ.
Bài viết trên được đưa ra trong bối cảnh Mỹ và Triều Tiên đang thúc đẩy tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Cũng như nối lại hoạt động ngoại giao sau nhiều tháng bị đình trệ kể từ hội nghị thượng đỉnh đầu tiên vào tháng 6 vừa qua.
bài viết trên được đưa ra trong bối cảnh mỹ và triều tiên đang thúc đẩy tổ chức hội nghị thượng đỉnh đầu tiên vào tháng sáu vừa qua
Nhà báo Khashoggi mang quốc tịch Ả Rập Xê Út và sinh sống tại Mỹ đã mất tích 2 tuần trước.
Sau khi vào lãnh sự Ả Rập Xê Út ở Istanbul để làm thủ tục kết hôn với một phụ nữ Thổ Nhĩ Kỳ.
Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng nhà báo Khashoggi có thể đã bị giết tại đây, trong khi Ả Rập Xê Út mạnh mẽ phủ nhận điều này.
Vụ việc này đã gây căng thẳng cho quan hệ giữa Mỹ với Ả Rập Xê Út khi Tổng thống Trump đe dọa sự trừng phạt mạnh.
Nếu xác định nhà báo Khashoggi bị sát hại bên trong lãnh sự quán Ả Rập Xê Út.
Cơ quan quản lý dịch bệnh Hàn Quốc vào ngày hôm nay công bố hội chứng viêm đường hô hấp cấp vùng Trung Đông gọi tắt là dịch MERS đã chấm dứt tại nước này.
Trước đó vào ngày 8 tháng 9, một người đàn ông 61 tuổi người Hàn Quốc đã bị kết luận nhiễm MERS, ca nhiễm đầu tiên trong vòng hơn 3 năm.
Kể từ sau khi Hàn Quốc bùng phát dịch MERS hồi năm 2009.
Vào ngày 16 tháng 8, người này xuất cảnh đến Kuwait rồi về nước vào sáng ngày 8 tháng 9 sau khi quá cảnh tại Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Hội chứng MERS do chủng virus coronavirus gây ra và đây là dịch bệnh nguy hiểm có tỷ lệ tử vong cao đến 40%.
Các triệu chứng ban đầu là ho, sốt cao và khó thở.